Ma túy, thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây cách đường liên bản.
Thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện bắt tạm giam 11 đối tượng đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người.
Một đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến trước đó tại khu vực phường Nhân Thành.
Thị xã An Nhơn.
Trước đó, do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt sinh năm 1999 ở thị xã An Nhơn.
Và Lê Văn Linh sinh năm 1998 ở huyện Tuy Phước, cho nên hai đối tượng này huy động thêm 23 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí gồm phảng, đao và súng hơi để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội.
Phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn.
Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh đã dùng súng hơi bắn gây thương tích.
Tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền là nhóm của Kiệt gây thương tích 20% và dùng dao chém trên đỉnh đầu.
Của Kiệt gây thương tích 10%.
Đồng thời, Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng đã bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng khác cũng với tội danh giết người.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã tuyên phạt bị cáo Đặng Quang Toàn, thường gọi là Toàn Đen.
Trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, 16 năm tù về tội cướp tài sản.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định do thiếu tiền cho nên ông Nguyễn Thế Thử.
Giám đốc Bệnh viện Tâm Hồng Phước, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Đã vay mượn tiền nhiều lần của vợ chồng Toàn.
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2019, Toàn cùng vợ đến bệnh viện Tâm Hồng Phước để đòi nợ ông Thử.
Khi phát hiện trong ngăn kéo bàn làm việc của ông Thử có cất 500 triệu đồng.
Toàn đã lấy tiền nhưng bị ông Thử giăng lại.
Sau khi có nhiều hành vi đe dọa ông Thử, Toàn bỏ xuống thì bị công an bắt giữ.
Vào ngày 6 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế.
Ma túy môi trường công an huyện Tứ Kỳ tỉnh Hải Dương phối hợp với công an xã Chí Minh.
Kiểm tra phát hiện tại sông Thái Bình thuộc thôn Bắc An, xã Chí Minh.
Có một tải vỏ sắt không có biển kiểm soát đang hút cát trái phép.
Qua đo đạc ban đầu thì lực lượng chức năng xác định số cát trên ở hai khoang là 83,316 m khối.
Và thông tin này cũng đã.
Vâng, vừa rồi là những hình ảnh về vụ bắt tàu vỏ sắt khai thác cát trái phép trên sông Thái Bình.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ việc giám đốc một công ty bị đánh hội đồng tại quán cà phê.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp hcm đã bắt giữ gồm.
Trần Văn Thạch 44 tuổi, Hoàng Oanh Thiện, Phan Thành Nhân đều 30 tuổi.
Quỳnh Quốc Dũng, Quỳnh Phước Lộc đều 26 tuổi, Nguyễn Công Danh 25 tuổi.
Và Quỳnh Minh Sơn, 22 tuổi, cùng ngụ huyện Hóc Môn để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong đó công an xác định đối tượng Thạch là chủ mưu, thuê mướn số đối tượng còn lại.
Nạn nhân là giám đốc công ty kinh doanh cho thuê nhà ở phòng trọ trụ sở ở quận 12.
Đến nay kết quả giám định thương tích 21.
Theo điều tra, trong quá trình làm ăn giữa nạn nhân và Thạch có phát sinh mâu thuẫn về tiền bạc với nhau.
Khi không tìm được tiếng nói chung thì ông Thạch liên tục gọi điện nhắn tin đe dọa.
Chiều ngày 3 tháng 1, trong lúc nói chuyện giải quyết thì xảy ra cãi vã chửi bới.
Nạn nhân định bỏ vào nhà thì bị nhóm năm sáu đối tượng xông vào đánh hội đồng.
Những người này cầm ghế sắt đánh vào đầu, dùng tay chân đấm đá.
Khiến nạn nhân bị chấn thương phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Còn nhóm đối tượng gây án lên xe bỏ đi.
Toàn bộ diễn biến vụ đánh hội đồng này được camera an ninh ghi nhận lại.
Và xuất hiện clip phát tán trên mạng xã hội.
Sau đó công an quận 12 đã vào cuộc điều tra.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiến hành điều tra làm rõ vụ xô xát xuất phát từ mâu thuẫn kinh doanh.
Buôn bán cồn y tế trên đường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Khiến cho một người bị trọng thương.
Theo đó, vụ việc xảy ra tại hai cửa hàng kinh doanh buôn bán liền kề nhau.
Trên đường Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm.
Theo camera an ninh, một nhóm người bao gồm cả nam lẫn nữ.
Đã lao vào đánh nhau và đập phá đồ đạc.
Trong đó một người đàn ông cầm hung khí là dao tự chế dài chém liên tiếp.
Vào người đàn ông đang giằng co với người phụ nữ.
Một số người đứng ra can ngăn nhưng đành bất lực.
Thông tin ban đầu, nguyên nhân vụ đánh nhau xuất phát từ việc mâu thuẫn trong buôn bán.
Người của cả hai bên đều bị thương.
Trong đó một người đàn ông do bị chém gây thương tích nhiều nơi trên cơ thể.
Nên phải nhập viện cấp cứu.
Liên quan vụ việc, Công an phường Tây Thạnh cho biết đã làm việc các bên liên quan.
Công an đã lập hồ sơ chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú. Khâu mày mùi đó con. Ở đây khâu mày
tp hcm để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Sau 13 tuần liên tiếp đạt cấp độ dịch cấp độ 1, quận 8 đang có những chuyển biến tích cực.
Với liên tiếp là 2 tuần không có ca mắc Covid-19 tại nhà do không được chăm sóc y tế kịp thời.
Đại diện Ủy ban Nhân dân quận 8 Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố thông tin này.
Tại buổi họp Covid-19 vào chiều nay, ngày 10 tháng 1.
Theo đó, đã có thời điểm quận 8 có số ca F phát sinh lên đến 1.000 ca.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm hiện tại, quận 8 đã có liên tục 13 tuần trở thành vùng xanh của thành phố.
Bốn ngày gần đây, mỗi ngày quận 8 phát sinh khoảng 20 ca f.
Đối với các trường hợp cách ly tại nhà, quận 8 thường xuyên tư vấn hỗ trợ các túi thuốc hỗ trợ bệnh nhân.
Phối kết hợp Đông Tây y trong điều trị F.
Đến nay các F đều phục hồi tốt, tập trung bảo vệ người có nguy cơ.
Trong đó hơn 36.000 người được quận 8 chủ động tầm soát và tiêm lại vaccine.
Gắn với công tác F thì củng cố phục hồi công tác y tế cơ sở.
Tiếp tục duy trì hoạt động của bệnh viện giã chiến điều trị covid mười chín quận 8.
Song song đó duy trì 3 khu thu dung và 26 trạm y tế lưu động.
cảm thấy là người ta khó thở thì điện thoại báo về ngay chỗ bệnh viện giải chiến

Chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ có thể nói là thành công.
Trước đây khi mà phân tích tỷ lệ tử vong rơi vào người lớn tuổi và có bệnh nền nhiều.
Sau chiến dịch này, tỷ lệ tử vong của tp hcm hiện đang giảm rõ rệt.
Và dự kiến sẽ giảm độ.
Tuổi bảo vệ người có nguy cơ xuống 50 tuổi, kể cả các đối tượng như phụ nữ mang thai từ 18 tuổi trở lên.
Học sinh lớp 7 đến 12 của thành phố Hồ Chí Minh đang đến trường học trực tiếp trong bối cảnh là thành phố đã ghi nhận.
Ca nhiễm biến chủng Omicron.
Vậy thì kế hoạch đi học trực tiếp cho các khối lớp khác như thế nào?
Và trường học cần phải làm gì để tiếp tục đảm bảo an toàn cho học sinh?
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, sau tuần đầu cho học sinh khối 7, 8, 10, 11 đi học cùng lớp 9, 12.
Thông tin ngành ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực, số lượng học sinh đến trường đạt tỷ lệ rất cao so với khảo sát trước đó.
Mặc dù với kết quả khả quan, nhưng để mở rộng đối tượng học sinh đến trường đối với các bậc mầm non, tiểu học và lớp 6.
Thì ngành giáo dục vẫn đang cân nhắc.
Thì cái việc tổ chức học sinh của chúng ta từ khối 7 đến khối 12 đi học đạt được một kết quả rất là tốt.
Hiệu quả của các cấp, các ngành và các địa phương khiến cho phụ huynh yên tâm phối hợp với ngành giáo dục.
Để giúp cho các em học sinh đi học trực tiếp an toàn.
Về tình hình đi học trở lại cho khối lớp 6 và những cái bậc học mầm non, tiểu học.
Thì hiện nay ngành giáo dục đang phối hợp với các cấp các ngành để có những tham mưu trong cái điều kiện cụ thể.
Khi thành phố có cái kế hoạch cụ thể cho các em học sinh.
Thì ngành giáo dục cũng sẽ phối hợp với ngành y tế và các ngành, các địa phương.
Để chúng ta có cái kế hoạch đi học trực tiếp cho các đối tượng học sinh này.
Sở Y tế tp hcm cho biết hiện nay tp hcm đang kiểm soát tốt các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Và đã có hướng dẫn về chuyên môn để ứng phó.
Riêng đối với trường học, cần chủ động áp dụng nghiêm ngặt theo bộ tiêu chí an toàn đã được ban hành.
Đối với lĩnh vực trường học thì chúng ta đã có cái bộ tiêu chí an toàn cho trường học.
Bộ tiêu chí này đang được áp dụng rất nghiêm ngặt tại các trường học và để cho các cháu được đến trường an toàn.
Thứ hai nữa, chúng ta có cái quy trình xử lý F0 khi phát hiện một ca F0 tại lớp đối với học sinh.
Và chúng ta cũng đang áp dụng rất tốt trong thời gian qua.
Tất cả những trường hợp F0 và F1 đã được xử lý đúng theo quy định và không có sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Các phụ huynh sẽ là yên tâm đối với lại các cái hoạt động mà các cơ quan chức năng.
Cũng như bên.
nhà trường bên ngành giáo dục ngày hôm nay chúng ta đã làm một cố gắng hết sức để cho các em đến trường an toàn
Chúng ta đã làm cố gắng hết sức để cho các em đến trường an toàn thì chúng ta mới được mở cửa trường để đến trường.
Tp hcm đã đề xuất tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo rà soát, lập danh sách, lên kế hoạch tiêm cho nhóm tuổi này trong năm 2021.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ tiếp tục làm việc với Sở Y tế để tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Lộ trình tiếp tục mở rộng đối tượng học sinh đến trường.
Đối với các bậc mầm non, tiểu học và lớp 6 từ sau Tết.